Thưa quý vị, cùng với thịt mỡ, dưa hành, câu đối đỏ, cây nêu hay chiếc bánh chưng xanh.
Thì tiếng pháo đã trở thành một phần hồi ức văn hóa đặc thù trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Thế nhưng cũng chính pháo lại trở thành nỗi ám ảnh khôn nguôi với những mối hiểm họa khôn lường.
Đối với sức khỏe, thậm chí là tính mạng con người mỗi dịp Tết đến xuân về.
Chính vì vậy mà nhiều năm qua, chính phủ, cơ quan công an đã quyết định cấm.
Và xử lý quyết liệt các loại tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến loại hình hàng hóa này.
Vâng, chỉ còn 2 tháng nữa thôi là đến Tết Nguyên đán.
Và Tết năm nay có an toàn hạnh phúc hay không thì phụ thuộc rất lớn vào ý thức tuân thủ pháp luật của mỗi người dân.
Và ngay sau đây, hãy cùng với cư dân mạng một lần nữa lên án những hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Và cảnh báo cộng đồng về tính chất nguy hiểm của các loại pháo nổ.
Sắp hết năm rồi, mấy vụ xảy ra rồi.
Làm ơn đừng chế tạo pháo nữa bà.
Con ơi.
Vì có khả năng gây nổ chết người nên nhà nước mới cấm chế tạo, sử dụng rồi buôn bán pháo nổ.
Mong rằng người dân nghĩ đến hệ lụy mà không thực hiện hành vi này để không có thương vong xảy ra.
Cấm pháo là đúng, nguy hiểm lắm, gây thiệt hại cả tính mạng người khác nữa.
Đó là những bình luận của cư dân mạng sau vụ nổ xảy ra ở Ninh Bình cách đây ít ngày, mà nguyên nhân là do chế tạo pháo.
Hậu quả khiến hai người chết và một em nhỏ bị thương.
Trong vụ việc này.
Đối tượng đã thuê nhà và lên mạng tìm hiểu cách chế tạo pháo.
Sau đó thuê hai người phụ nữ cùng chế tạo pháo bán trong dịp Tết.
Tuy nhiên, khi đang trong quá trình ráp ngòi nổ và đóng gói thì xảy ra vụ nổ. Thương xót cho các nạn nhân.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng cực lực lên án và phản đối hành vi sản xuất pháo nổ trái phép nhằm thu lợi bất chính.
Theo cư dân mạng, năm nào vào thời gian này cũng xảy ra không ít các vụ việc với những thương vong đáng tiếc.
Song đáng buồn là nhiều người vẫn không rút được bài học cho mình.
Thật là thương tâm, xin chia buồn cùng hai gia đình nạn nhân, đề nghị xử lý nghiêm để răn đe người khác.
Vì gần Tết rồi, loại tội phạm này hoạt động nhiều lắm.
Thế là hết một đời người vì lựa nghề mưu sinh vi phạm pháp luật, có rủi ro cao đến tính mạng.
Mong các nhà chức trách kiểm tra sát sao trong thời điểm cuối năm để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Vì những cái tai nạn thương tâm nên cấm pháo từ lâu.
Nhiều người vì lợi nhuận đánh đổi cả tính mạng để sản xuất, buôn bán mà không sợ.
Liên tiếp những ngày gần đây, hàng loạt vụ việc các em học sinh tự mua tiền chất về nhà chế tạo pháo nổ.
Đã bị lực lượng công an trên cả nước phát hiện và kịp thời ngăn chặn.
Điều đáng nói đó là hầu hết các em học sinh này đều tự học cách chế tạo pháo nổ qua mạng xã hội.
Việc này khiến cho cộng đồng mạng hết sức lo ngại khi mà ở độ tuổi của các em còn tò mò, khám phá.
Chưa tự nhận thức được hết tính chất nguy hiểm trong hành vi của mình.
Thì khắp nơi trên mạng vẫn lan tràn những clip dạy chế tạo pháo.
các tiền chất vẫn được đánh giá
Được dễ dàng mua bán qua lại.
Theo cư dân mạng, để tránh những sự việc đáng tiếc do pháo nổ gây ra.
Cần phải có sự vào cuộc đồng bộ của cả xã hội, nhà trường, đặc biệt là gia đình trong quản lý giáo dục các em học sinh.
Việc chế tạo, sản xuất, sử dụng pháo trái phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Tiềm ẩn mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe và tình hình an ninh trật tự.
Kính mong quý phụ huynh hãy thường xuyên quan tâm nhắc nhở con em mình không vi phạm.
Một số thanh thiếu niên.
Tò mò, muốn khám phá, chỉ cần lướt internet là chế ra pháo nổ.
Điều này rất nguy hiểm, chính ta không thể lường trước được hết nguy hiểm của nó.
Trời, dại dột thế là cùng, đã có bao cái chết thương tâm do đạn pháo mà còn chưa sáng mắt ra.
Mong rằng các bậc phụ huynh hãy quan tâm sát sao hơn nữa đến con em mình, tránh để xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Để cảnh báo đến người dân, trên fanpage chính thức của Bộ Công an và các fanpage của lực lượng công an các đơn vị địa phương.
đã thường xuyên đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Bài liên quan tuyên truyền vận động giúp nâng cao nhận thức của người dân trong phòng chống pháo nổ dịp Tết Nguyên đán.
Cộng đồng mạng cũng đánh giá cao những nỗ lực của lực lượng công an trong công tác đấu tranh phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Cùng với đó kêu gọi cộng đồng cùng tích cực tham gia phòng chống pháo nổ bằng nhiều biện pháp khác nhau và nói không với pháo nổ.
Cần xử lý nghiêm minh, có biện pháp hữu hiệu, ngăn chặn kịp thời những người tàng trữ, buôn bán sử dụng pháo nổ và các nguyên liệu làm pháo.
Nên có sự giả soát và cảnh báo để các trang mạng xã hội như TikTok, YouTube gỡ các nội dung hướng dẫn làm pháo, đồng thời làm video ngắn tuyên truyền về hậu quả tự chế pháo và đăng trên các kênh mạng xã hội như TikTok để cảnh báo.
Nên tăng mạnh hình phạt đối với hành vi tự chế, mua bán và sử dụng pháo lên tới vài trăm triệu một lần chẳng hạn, hoặc có thể cân nhắc phạt hình sự. Đây là hành vi gây nguy hiểm cho bản thân và có thể là cho xã hội nếu xảy ra cháy nổ hỏa hoạn.
Việc chế tạo, sản xuất, sử dụng pháo nổ trái phép là hành vi vi phạm pháp luật, tiềm ẩn mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe và tình hình an ninh trật tự.
Vì vậy, để đón một cái Tết an toàn và hạnh phúc trọn vẹn, mỗi người dân hãy tuân thủ pháp luật, không vì một vài niềm vui nhỏ trước mắt mà đánh đổi sức khỏe và tính mạng của mình cũng như những người xung quanh.
Nếu phát hiện các trường hợp cố ý vi phạm, mỗi người dân hãy thông báo ngay cho cơ quan chức năng địa phương để xử lý kịp thời, chung tay đẩy lùi pháo nổ dịp Tết.